Ngày 16 tháng 9 tại Sơn La, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã tiến hành khai mạc phiên xét xử sơ thẩm.
Tám bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong vụ án gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại địa phương này.
Tuy nhiên, tại phiên tòa thì hội đồng xét xử đã hội ý và quyết định tạm hoãn phiên xét xử.
Tại phiên tòa, trước khi bắt đầu quá trình xét xử, chủ tọa phiên tòa đã tiến hành kiểm tra căn cước.
Lý lịch, sự có mặt của người làm chứng và người có nghĩa vụ liên quan.
Theo đó, chỉ có 3 trên 47 người có nghĩa vụ liên quan có mặt, 11 trên 43 người làm chứng có mặt.
Trong những người vắng mặt có ông Hoàng Tiến Đức là nguyên giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Trước sự vắng mặt của người làm chứng và người có nghĩa vụ liên quan.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La đã đề nghị hoãn phiên tòa.
Sau phần nghị án, chủ tọa phiên tòa đã công bố quyết định hoãn phiên tòa.
Và đồng thời công bố thời gian mở lại phiên tòa vào ngày 15 tháng 10 năm 2020.